Chủ tịch UBND tỉnh Cà Mau vừa ban hành công văn chỉ đạo Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh, Ubnd các huyện thành phố Cà Mau thực hiện việc theo dõi diễn biến vùng áp thấp trên biển.
Theo nội dung công điện số 03 ngày 1 tháng 6 năm 2018 của Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo Trung ương phòng chống thiên tai.
Văn phòng Ủy ban Quốc gia ứng phó sự cố thiên tai và tìm kiếm cứu nạn về diễn biến vùng áp thấp trên biển.
Theo đó, Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Cà Mau giao Sở Nông nghiệp và Phát triển nông thôn chủ trì phối hợp với Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh.
Ủy ban nhân dân các huyện thành phố Cà Mau và các sở ngành đơn vị chức năng theo dõi chặt chẽ diễn biến của vùng áp thấp.
Để kịp thời thông tin hướng dẫn cho chủ các phương tiện tàu thuyền đang hoạt động trên biển biết vị trí hướng di chuyển để thoát ra hoặc không đi vào vùng nguy hiểm.
Tổ chức theo dõi kiểm đếm tàu thuyền đang hoạt động trên biển, giữ thông tin liên lạc thường xuyên với chủ các phương tiện để xử lý kịp thời các tình huống xấu có thể xảy ra.
Quản lý chặt chẽ việc ra khơi của các tàu thuyền để đảm bảo an toàn về người và tài sản, sẵn sàng lực lượng phương tiện cứu hộ cứu nạn để kịp thời ứng cứu khi có yêu cầu.
Tổ chức trực ban nghiêm túc 24 trên 24 giờ, thường xuyên báo cáo về Ủy ban nhân dân tỉnh.